Kính thưa quý vị, Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 3 cho biết đã dẫn giải tàu TG 94456 TS.
Chở 70.000 lít dầu đeo không rõ nguồn gốc về tới cảng của hải đội 33 tại Côn Đảo.
Để tiếp tục điều tra xử lý theo quy định.
Chiều tối ngày 28 tháng 4, trên khu vực biển cách Tây Nam Côn Đảo khoảng 70 hải lý.
Lực lượng chức năng của Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 3 phát hiện tàu TG 94456 TS.
Có dấu hiệu vi phạm nên đã phát tín hiệu dừng tàu để tiến hành kiểm tra.
Tại thời điểm kiểm tra, trên tàu có 5 thuyền viên do ông Hồ Tiến Dũng.
sinh năm 1972, quê Tiền Giang làm thuyền trưởng.
Theo lời khai ban đầu của thuyền trưởng, thì tàu đang vận chuyển khoảng 70 lít dầu đeo.
Nhưng không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc của hàng hóa.
Các thuyền viên không có giấy tờ tùy thân, thuyền trưởng không có chứng chỉ chuyên môn.
Lực lượng chức năng của Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 3 đã tiến hành lập biên bản vi phạm hành chính.
Đưa tàu về Côn Đảo để xử lý theo đúng quy định pháp luật.